Thưa quý vị, một thông tin đáng chú ý đó là trong ngày hôm nay, ô tô được lưu thông tại đường vành đai 2 trên cao.
Đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng, thành phố Hà Nội.
Các phương tiện bao gồm xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ, người đi bộ bị cấm lưu thông trên tuyến đường này.
Phương tiện lưu thông ở đường vành đai 2 dưới thấp đường Trường Trinh theo sự hướng dẫn điều tiết của hệ thống biển báo, sơn kẻ, đèn tín hiệu giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đồng thời thực hiện thí điểm việc điều chỉnh tổ chức giao thông tại nút ngã tư Sở.
Theo đó, từ ngày hôm nay cấm phương tiện trên đường Tây Sơn dưới thấp, rẽ trái và đi thẳng qua nút giao ngã tư Sở.
Các phương tiện lưu thông theo hướng từ Tây Sơn rẽ phải sang đường Láng và quay đầu tại điểm mở giải phân cách trên đường Láng để ra Trường Trinh hoặc rẽ phải ra đường Nguyễn Trãi.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết từ ngày 14 tháng 11 sẽ phân luồng lại giao thông trước khu vực ga đi đến quốc nội.
Taxi Grab sẽ phải đón trả khách ở một làn riêng tại sân bay Tân Sơn Nhất, nếu vi phạm sẽ bị phạt nguội.
Cụ thể là các xe taxi Grab sẽ không được đưa đón khách tại làn A.
Sát sảnh ga đi đến quốc nội tại sân bay Tân Sơn Nhất mà phải hoạt động ở làn D bên trong nhà xe TCP.
Tức là những hành khách xuống sân bay nếu muốn đi taxi hay Grab phải ra làn D để đón xe.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư quốc lộ 1 Tiền Giang cho biết, trạm thu phí mới trên tuyến tránh Cai Lậy dự kiến đến ngày 31 tháng 1 năm 2021 sẽ được hoàn thành.
Sau khi hoàn thành, đơn vị sẽ mời các cơ quan liên quan tiến hành nghiệm thu.
Thực hiện các bước thủ tục liên quan.
Thời gian dự kiến sẽ thu phí trở lại từ sau Tết Tân Sửu năm 2021.
Trạm thu phí được đầu tư mới trên tuyến tránh Cai Lậy sẽ thực hiện việc thu phí hoàn vốn cho hợp phần đầu tư tuyến tránh.
Còn trạm thu phí BOT hiện hữu trên quốc lộ 1 sẽ thu phí hoàn vốn cho hợp phần tăng cường mặt đường quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Tiền Giang.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn thương tâm vừa xảy ra tại thôn Bản Mồ, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Khi một xe u át chở khách du lịch lao xuống vực làm ba người tử vong tại chỗ và bốn người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 30 phút, một xe UAZ mang biển kiểm soát 23A 07195 do lái xe tên Quả chở theo 6 khách du lịch để ngắm sông Nho Quế đã rơi xuống vực sâu khoảng 100 mét.
Vụ tai nạn làm ba người tử vong là bà Nguyễn Thị Hoài Thương, sinh năm 1973, bà Nguyễn Thị Minh Tuyết, sinh năm 1990.
Và bà Nguyễn Thị Phương Dung, sinh năm 1970, đều trú tại thành phố Đà Nẵng.
Bốn người bị thương gồm ông Trần Nhãn Chiết, sinh năm 1958, anh Trần Công Thịnh, sinh năm 1994, anh Nguyễn Đăng Duy, sinh năm 1998, đều trú tại thành phố Đà Nẵng và lái xe tên Quả, tạm trú tại thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Đồng Văn và các lực lượng chức năng đã có mặt tại địa bàn.
Khẩn trương đưa những người bị thương vào cấp cứu.
Tại bệnh viện đa khoa huyện. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.